Thưa quý vị, một đối tượng có hành vi mua bán trái phép ma túy với số lượng lớn.
Vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La chủ trì.
Phối hợp với công an huyện Mộc Châu, Vân Hồ, đồn biên phòng Trường Sơn, Mộc Châu.
Và Cục Hải quan Sơn La phát hiện bắt quả tang.
Đối tượng là Mùa A Thào, trú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng thu giữ 10 bánh heroin có trọng lượng hơn 2,8 kg.
Hai điện thoại di động, một xe máy cùng một số vật chứng liên quan khác.
Tại cơ quan công an, Thảo khai nhận mua số ma túy trên từ bên kia biên giới.
Để về bán kiếm lời, đang trên đường mang đi bán thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cũng liên quan đến ma túy, lực lượng bộ đội biên phòng An Giang.
Cũng vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển gần 1 kg ma túy đá.
Vào chiều ngày 14 tháng 8, Bộ đội Biên phòng An Giang tổ chức tuần tra kiểm soát.
Tại khu vực biên giới của thành phố Châu Đốc.
Hiện hai thanh niên nghi vấn vận chuyển hàng hóa nhập lậu từ biên giới Campuchia nên tiến hành truy đuổi.
Khi đến khu vực phường Châu Phú A, lực lượng chức năng yêu cầu Huỳnh Công Nhật Hóa dừng xe.
Qua kiểm tra phát hiện bên trong chiếc tv do Hóa chở.
Có cất giấu 5 túi ni lông có chứa ma túy, tổng trọng lượng gần 900 gram.
Hiện đồn biên phòng Vĩnh Ngươn đã lập biên bản bắt người phạm tội quả tang.
Tạm giữ người và tăng vật để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Bị khởi tố về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhưng trong thời gian được tại ngoại để sinh con, Huỳnh Thị Châu.
Trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng lại tiếp tục thực hiện thêm nhiều vụ việc lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản khác. Qua mua bán đất, Châu đã chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Tháng 1 năm 2021, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, khám xét nơi ở đối với Huỳnh Thị Châu.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Thời điểm này, đối tượng Châu đang mang thai.
Nên cơ quan điều tra áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú đối với bị can.
Để phục vụ điều tra. Tuy nhiên, trong thời gian tại ngoại, Châu tiếp tục thực hiện.
Nhiều vụ lừa đảo khác, chiếm đoạt số tiền lớn của nhiều bị hại.
Đơn cử vào tháng 5 năm 2022, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra nhận được đơn.
Của bị hại trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Tố cáo Châu đã lừa số tiền 16 tỷ đồng thông qua việc mua bán đất đai.
Sau khi thực hiện quyết định khởi tố bị can vào sáng ngày 16 tháng 8.
Công an thành phố Đà Nẵng đã khám xét nơi ở của Huỳnh Thị Châu.
Tại đây, lực lượng công an thu giữ được nhiều giấy tờ tài sản có liên quan đến vụ việc.
Về đường dây cá độ bóng đá với số tiền giao dịch mỗi tháng hơn 40 tỷ đồng.
Bảy đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk ra quyết định khởi tố.
Như tin đã đưa trước đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã đồng loạt tổ chức triệt phá đường dây.
Đánh bạc quy mô lớn, hoạt động tinh vi phức tạp do Lê Quốc Hoàng.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột cầm đầu.
Bước đầu công an đã làm rõ, đầu năm 2022, Hoàng mua một tài khoản cá độ bóng đá trên mạng.
Cùng một đối tượng không rõ lai lịch ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó Hoàng về chia nhỏ thành nhiều tài khoản rồi giao cho các đối tượng trong đường dây.
Hàng ngày thông qua trang mạng, các đối tượng đã tổ chức cá độ bóng đá.
Với các con bạc trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 được dự báo có lưu lượng giao thông tăng cao.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông.
Để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân và bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp nghỉ lễ.
Thủ tướng Chính phủ đã có công điện yêu cầu các bộ, cơ quan, các tỉnh, thành phố.
Chỉ đạo thực hiện tốt một số nhiệm vụ.
Cụ thể có phương án bảo đảm năng lực, chất lượng và an toàn đối với hoạt động vận tải hành khách và hàng hóa.
Nhất là dịch vụ vận chuyển hành khách bằng đường bộ, đường thủy và đường hàng không.
Trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9, tăng cường kiểm tra điều kiện an toàn các công trình kết cấu hạ tầng giao thông.
Khắc phục kịp thời các điểm hư hỏng, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Chủ động xây dựng phương án tổ chức giao thông an toàn, thông suốt.
Nhất là các trục chính ra vào Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, tập trung tuần tra kiểm soát xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Như vi phạm tốc độ, vi phạm quy định nồng độ cồn, ma túy, trở quá số người quy định, vi phạm tải trọng.
Thưa quý vị, gần 2 tháng qua, Công an tỉnh Thanh Hóa đã thực hiện kế hoạch số 282 về việc tuần tra vũ trang kết hợp tuần tra nghiệp vụ.
Phòng ngừa tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh.
Tổ công tác liên ngành 282 được người dân trên địa bàn ủng hộ và đánh giá cao về sự vào cuộc quyết liệt.
Chủ động phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn kịp thời các hành vi vi phạm pháp luật và góp phần bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn.
Tổ công tác liên ngành 282 gồm lực lượng cảnh sát hình sự, cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, cảnh sát quản lý hành chính.
Không kể nắng mưa, đúng 21 giờ hàng ngày, tổ công tác được chia thành tuyến đường khác nhau để tuần tra vũ trang kết hợp tuần tra nghiệp vụ.
Những tuyến đường đông đúc phương tiện hay vắng bóng người đi lại đều được tổ công tác tuần tra kiểm soát nhằm phát hiện xử lý các trường hợp vi phạm giao thông, tập trung vào các loại tội phạm vi phạm pháp luật về hình sự, ma túy.

Các trường hợp như tụ tập lạng lách đánh võng, đặc biệt là đối tượng vận chuyển chất cấm được tổ công tác phát hiện và bắt giữ kịp thời. Rồi, rồi, rồi, rồi, rồi, rồi. Mở ra là cái gì mở ra? Rùi cui. Rồi. Xe không biển số. Biển số không biết. Đưa về phòng chưa nhá lên. Trong cái thời gian qua đã.
Và bắt giữ được rất nhiều các đối tượng phạm tội, đặc biệt là đối tượng trộm cắp này, rồi đối tượng vi phạm phạm tội về ma túy này, rồi thanh thiếu niên hư lạng lách đánh võng này, gây rối trật tự này.
Đến bây giờ thì tình hình an ninh trật tự dần dần được ổn định và giữ vững.
Tình hình phạm pháp hình sự đã giảm hẳn và nhân dân rất là tin tưởng và ủng hộ cái lực lượng.
282 của Công an tỉnh Thanh Hóa. Thời gian tới, các tổ công tác liên ngành 282 trong toàn tỉnh Thanh Hóa tiếp tục tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát, kết hợp xử lý với tuyên truyền nhắc nhở, khắc phục khó khăn, hoàn thành nhiệm vụ, giữ cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai cho biết đơn vị đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 đối tượng gồm Vòng Cún Sầu, Huỳnh Hữu Khanh, Nguyễn Thanh Hùng cùng chú tỉnh Đồng Nai.
Và Lâm Huỳnh Tiên Phong trú tại tp Hồ Chí Minh để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, lợi dụng đêm khuya rạng sáng từ đầu tháng 6 đến đầu tháng 8 năm 2022, nhóm đối tượng trên với thủ đoạn tinh vi xảo quyệt đã đột nhập vào phòng trọ nhà dân trên địa bàn thành phố Biên Hòa, thực hiện 7 vụ trộm cắp tài sản trị giá hơn 200 triệu đồng.
Tất cả tài sản trộm được chúng sử dụng hoặc đem bán kiếm tiền mua ma túy dùng chung. Hiện công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sau hơn 2 năm im ắng bởi đại dịch Covid-19, thành phố Đà Nẵng đã có một mùa du lịch hè bùng nổ bởi chuỗi các sự kiện thu hút hàng chục nghìn lượt khách.
Để đảm bảo các sự kiện được diễn ra tuyệt đối an toàn, không phát sinh các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự, ùn tắc giao thông, cháy nổ, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã lên kế hoạch chi tiết, triển khai đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Chương trình lễ hội âm nhạc điện tử quốc tế Take Me to the Sun hoạt động cuối trong chuỗi sự kiện tận hưởng mùa hè Đà Nẵng diễn ra trong hai đêm 13 và 14 tháng 8.
Hàng nghìn du khách và các bạn trẻ đổ về khu vực tổ chức lễ hội.
Cùng với lực lượng an ninh của ban tổ chức kiểm soát người vào, đảm bảo không mang theo vật liệu nổ, vũ khí nguy hiểm.
An ninh trật tự tại các sự kiện lễ hội được đảm bảo, góp phần hết sức quan trọng trong việc xây dựng hình ảnh đẹp của Đà Nẵng, nhất là khi du lịch thành phố đang lấy đà phục hồi.